Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ.
Đã có buổi tiếp xúc cử tri Công an thành phố Cần Thơ và các sở ngành của thành phố.
Sau khi nghe báo cáo nhanh về kết quả kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Trao đổi tại buổi tiếp xúc, cử tri đề nghị các đại biểu Quốc hội thông tin thêm về ý nghĩa, tầm quan trọng của luật an ninh mạng.
Theo đó, cử tri thắc mắc một số vấn đề khi luật Công an nhân dân có hiệu lực.
Có làm tăng biên chế trong ngành công an hay không?
Và cấp hàm của giám đốc công an các tỉnh thành được quy định như thế nào?
Trao đổi làm rõ những vấn đề cử tri đặt ra.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, Luật Công an Nhân dân đang được Quốc hội bàn thảo.
Xem xét cho ý kiến, hiện vẫn chưa thống nhất.
Thông tin về luật an ninh mạng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Trước khi thông qua luật an ninh mạng.
Quốc hội đã nghiên cứu trao đổi, đồng thời đã lắng nghe.
Tiếp nhận nhiều ý kiến, nhiều phản đối của các chuyên gia và cử tri.
Và sau đó, cơ quan thẩm tra, soạn thảo đã tiếp thu.
Chỉnh lý phù hợp với thực tiễn nên được thông qua với tỷ lệ phiếu cao.